Tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan. Trả lời câu hỏi của hội đồng xét xử, Trương Mỹ Lan phủ nhận vai trò chỉ đạo điều hành ngân hàng SCB.
Cũng như việc nắm giữ trên 90% cổ phần tại SCB.
Tại phiên tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan quanh co nhằm chối tội.
Nhưng sau đó nói bị cáo tôn trọng cáo trạng truy tố.
Cũng tại phiên tòa sáng ngày 11 tháng 3, bị cáo Nguyễn Cao Trí đã thừa nhận hành vi.
Chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Theo cáo trạng truy tố của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm với những vị trí, vai trò khác nhau.
Thực hiện nhiều tội phạm xâm phạm về sở hữu, xâm phạm hoạt động của ngân hàng.
Hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Trong đó, nhiều tội phạm được thực hiện dưới dạng đồng phạm có tổ chức.
Thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Chiếm đoạt và gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn từ ngân hàng SCB.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Phạm Văn Quyết, chú tỉnh Hải Dương.
Và Nguyễn Văn Chất, chú tỉnh Ninh Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố.
Theo hồ sơ, vào năm 2020, Quyết đã lập tài khoản trên website.
Để quản lý cho vay với hình thức trả góp hàng ngày.
Tính theo lãi suất năm từ 240% đến 360.
Và cho vay lãi ngày với lãi suất từ 180% đến bảy trăm.
Đến khoảng tháng 1 năm 2022, Nguyễn Văn Chất đã góp vốn với Quyết.
Để thực hiện hành vi cho vay lãi nặng.
Tổng số tiền thu lợi bất chính của Quyết và Chất từ việc cho vay này là gần 400 triệu đồng.
Ngày hôm nay, cơ quan chức năng phường 4 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng phát đi thông báo cho biết.
Hiện trên địa bàn có một số người giả danh là cán bộ để bán thuốc phòng dịch.
Đề nghị người dân cảnh giác, không tin, nghe theo để tránh bị lừa đảo.
Một số hộ dân phát hiện có người giả danh là cán bộ của phường xuống bán thuốc phòng dịch và thu phí.
Cơ quan chức năng phường 4 thông báo rộng rãi đến người dân cảnh giác trước hành vi nói trên.
Đồng thời đề nghị người dân lưu ý một số nội dung như thông tin người truyền đạt đến các hộ dân.
Là không đúng sự thật.
Khi cơ quan chức năng đến làm việc thì cán bộ công chức sẽ có bảng tên, chức danh đầy đủ.
Người dân khi phát hiện các trường hợp tương tự thì gọi ngay cho công an phường qua số điện thoại.

Hôm nay, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện gửi Bộ trưởng các Bộ Công an, Giao thông Vận tải.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế về khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn thuộc địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế.
Công điện nêu rõ thời gian qua liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn Hòa Liên, đặc biệt là vụ tai nạn giao thông xảy ra vào ngày 10 tháng 3 vừa qua.
Do xe ô tô khách va chạm với xe tải đang dừng đỗ ở bên đường, làm hai người chết và 9 người bị thương.
Ngay khi nhận được thông tin vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo gửi lời thăm hỏi và chia buồn tới thân nhân.
Gia đình các nạn nhân tử vong, đồng thời chỉ đạo lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế và lực lượng công an tới hiện trường.
Để chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Công điện cũng giao Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia chủ trì, phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Xây dựng chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ để chỉ đạo các giải pháp kiềm chế tai nạn giao thông, đường bộ, đường sắt trong thời gian tới.
Vào khoảng 12 giờ trưa nay, một vụ tai nạn đường sắt xảy ra tại đoạn qua xã Nghi Long, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Thời điểm trên, khi xe đầu kéo chở cát cố băng qua đường tàu thì xảy ra va chạm với đoàn tàu mang số hiệu VNR D19E 92.
Đang lưu thông theo hướng Nam Bắc.
Cú đâm mạnh khiến đầu xe tải biến dạng, đầu kéo tàu hỏa cũng bị biến dạng.
Sau khi chạy khoảng hơn 100 mét mới dừng lại, một số toa lệch khỏi dây.
Rất may là không có thương vong về người.
Lực lượng chức năng huy động xe cẩu để di rời xe đầu kéo ra khỏi khu vực xảy ra tai nạn.
Tuy nhiên, công tác cứu hộ gặp nhiều khó khăn. Vụ tai nạn khiến đường sắt Bắc Nam tê liệt hơn.